Chiều nay 29 tháng 9, đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng do đồng chí Uông Chu Lưu.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng làm trưởng đoàn.
Làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Lạng Sơn về việc kiểm tra đôn đốc công tác phòng chống tham nhũng tại địa phương.
Tại buổi làm việc, đoàn công tác đã nghe lãnh đạo tỉnh Lạng Sơn báo cáo về công tác phòng chống tham nhũng năm 2015.
Và 6 tháng đầu năm 2018. Sau khi nghe báo cáo của tỉnh, đoàn đã tiến hành thảo luận.
Làm rõ những vấn đề mà đoàn công tác quan tâm như kết quả kiểm tra, giám sát, điều tra.
Truy tố xét xử các vụ án tham nhũng trên địa bàn tỉnh. Phát biểu ý kiến tại buổi làm việc.
Đồng chí Uông Chu Lưu đánh giá cao những kết quả trong công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Phát huy vai trò của người đứng đầu các cấp trong phòng chống tham nhũng.
Đồng chí cũng lưu ý trong thời gian tới, lãnh đạo chủ chốt phải thực sự.
Nêu gương đi đầu trong phòng chống tham nhũng. Chống tham nhũng phải gắn liền với thiết lập kỷ cương.
Trách nhiệm với động cơ trong sáng, làm tăng lòng tin với nhân dân, với Đảng và nhà nước.
Tích cực góp phần xây dựng tổ chức Đảng và đảng viên ngày càng trong sạch vững mạnh.